Còn liên quan tới hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Lê Huy Tuấn.
Trú tại xã Quảng Long, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa, đã bị đội cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi bắt khẩn cấp để điều tra làm rõ.
Vào khoảng tháng 4 năm 2020, Tuấn đã in tờ rơi có ghi thông tin cho vay trả góp theo ngày.
Sau đó đi phát trên các tuyến đường thuộc thành phố Quảng Ngãi và huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Bằng cách thức trên, đối tượng Tuấn đã rụ rỗ những người có nhu cầu vay tiền và cho vay với lãi suất cao.
Đội cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi đã làm việc với 19 trường hợp đi vay số tiền trên 600 triệu đồng.
Trong đó số tiền thu lãi là hơn 120 triệu đồng.
Kể từ tháng 4 năm 2020 cho đến nay, Tuấn đã cho 36 người vay với lãi suất giao động từ 281% đến 365% một năm.
Gấp từ 14 đến 18 lần so với lãi suất được pháp luật quy định.
Thưa quý vị, vào dịp cuối năm, tình hình tội phạm trộm cắp tài sản có những diễn biến phức tạp.
Và các đối tượng lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của người dân trong việc quản lý bảo vệ tài sản để thực hiện hành vi phạm tội.
Cùng với sự vào cuộc đấu tranh triệt phá của lực lượng công an, đòi hỏi mỗi người dân phải chủ động phòng ngừa.
Nâng cao cảnh giác, như vậy mới ngăn chặn loại tội phạm này hiệu quả.
Công an thành phố Thái Nguyên vừa bắt giữ đối tượng Tống Ngọc Thắng, trú tại phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong khoảng thời gian từ khoảng tháng 10 đến tháng 11 năm 2021, Thắng là đối tượng đã gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản với tổng giá trị gần 200 triệu đồng.
Trong đó có 7 vụ tại các căn hộ shop house thuộc khu đô thị Pisenza Đồng Bẩm.
Lợi dụng đêm tối, Thắng đột nhập vào các căn hộ qua ô cửa sổ không đóng hoặc phá khóa các cửa trên mái nhà.
Sau đó lục lọi, trộm cắp các tài sản như điện thoại di động, bếp từ, máy khoan, máy đục bê tông, bình nóng lạnh và trên 110 triệu đồng tiền mặt.
Cũng với thủ đoạn đột nhập từ nóc nhà, Trần Tuấn Anh, sinh năm 1997, trú tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ.
Đã trèo lên tầng 2 của một ngôi nhà tại thị trấn Hùng Sơn để trộm cắp tài sản.
Em đi xe máy và đi đường thì thấy nhà này có mở cửa. Sau đó thì em đi một đoạn thấy một cái thang, em lấy và em mắc lên cái tường của nhà bên cạnh.
Thì nó có lan can đối diện sang. Em trèo lên và em đi từ lan can nhà bên cạnh sang sang cái nhà tầng 2 ấy.
Rồi sau đó em đi xuống dưới thì cái nhà đấy là nhà tạp hóa. Em đó, xong lúc đó em lục tìm tài sản, lấy được tài sản ra ngoài.
Thông qua công tác quản lý đối tượng kết hợp với các biện pháp trinh sát, công an huyện Đại Từ.
Đã xác định được khu vực, thời điểm Trần Tuấn Anh thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và bố trí lực lượng vây bắt.
Đến 5 giờ sáng cùng ngày, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang chạy trốn.
Thu giữ tiền và thẻ điện thoại tổng trị giá gần 3 triệu 500 nghìn đồng.
Đây là đối tượng tù tha, có một tiền sự về đi trường giáo dưỡng và hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi lực lượng trinh sát đã dựng lên được đối tượng đã theo bám và nắm bắt mọi di động của đối tượng.
Xác định là đối tượng nghiện game điện tử.
Ban ngày thì đối tượng thường xuyên lang thang tại các khu dân cư để thăm dò địa bàn.
Và tăm tia những cái nhà dân có những cái sự sơ hở nhất định.
Thời gian qua, tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có diễn biến phức tạp.
Chỉ tính riêng tháng 10, tháng 11 năm 2021, Công an tỉnh Thái Nguyên đã điều tra, khám phá 36 vụ trộm cắp tài sản.
Quá trình điều tra xác định các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội là lợi dụng sự sơ hở của người dân.
Trong công tác quản lý bảo vệ tài sản của cá nhân.
Đặc biệt là khi người dân về thì thường thường để tất cả tài sản ở những nơi không có người quản lý trông coi.
Cũng như việc sơ hở trong công tác bảo vệ như không có khóa cổ, khóa càng đối với xe máy.
Và không có người trông coi bảo vệ tài sản.
Để hạn chế thấp nhất số vụ trộm cắp tài sản xảy ra, nhất là vào dịp cuối năm.
Bên cạnh công tác đấu tranh của lực lượng công an thì mỗi người dân.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác, lắp đặt hệ thống cửa, khóa, camera an ninh để bảo vệ tài sản.
Tích cực phát hiện, tố giác tội phạm, cung cấp thông tin tài liệu, trình báo cơ quan công an.
Để phục vụ cho việc điều tra, truy xét và bắt giữ, xử lý nghiêm các đối tượng trước pháp luật.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khống chế thành công đối tượng Trần Thanh Hải.
Tuổi, trú tại phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa.
Khi đối tượng này đang dùng xăng đe dọa đốt nhà rồi tự thiêu.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 h 30 phút tối ngày hôm qua, Công an phường Phước Nguyên nhận được tin báo.
Của người dân về việc Trần Thanh Hải dùng xăng đe dọa đốt nhà bố mẹ của mình rồi tự thiêu.
Khi lực lượng công an xuất hiện, đối tượng này ôm một bình xăng 5 lít rồi khóa trái cửa phòng ngủ.
Trên tầng 2 cố thủ bên trong. Lực lượng công an đã vận động thuyết phục nhưng Hải không chấp hành.
Mà còn đổ xăng ra nền nhà đe dọa đốt nhà tự thiêu. Hải là đối tượng nghiện ma túy.
Và có biểu hiện rất manh động. Sau một thời gian vận động thuyết phục nhưng Hải vẫn không hợp tác.
Lực lượng công an đã quyết định phá cửa khống chế đối tượng, kịp thời ngăn chặn hành vi manh động.
Của đối tượng, bảo vệ an toàn sức khỏe, tính mạng và tài sản của người dân.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay, một nhà kho chứa hàng hóa phế liệu ở thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ bốc cháy dữ dội vào lúc sáng sớm.
Khiến cả khu dân cư náo loạn. Lực lượng chức năng phải huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ để dập lửa.
Khoảng 5 giờ sáng, người dân sống cạnh kho chứa hàng trên xa lộ Hà Nội, phường Thảo Điền.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút từ nhà kho.
Nhận được tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an.
Thành phố Hồ Chí Minh lập tức điều động đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Thủ Đức, Bình Thạnh cùng đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2.
Đến hiện trường phối hợp xử lý sự cố. Gần 100 cán bộ chiến sĩ có mặt tại khu vực hỏa hoạn.
Tiếp cận hiện trường. Do đám cháy diễn biến phức tạp nên lực lượng chức năng phải đập tường.
Triển khai dập lửa từ nhiều hướng. Khoảng một tiếng đồng hồ sau, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
May mắn vụ hỏa hoạn không có thương vong về người, hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã thiêu dụi 200 m hai nhà xưởng, cảnh sát phòng cháy chữa cháy ngăn chặn kịp thời.
Không cho lửa cháy lan sang những nhà dân lân cận.
Mời quý vị cùng đến với những số liệu vừa được cập nhật liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế cho biết là tính đến sáng ngày hôm nay đã có hơn 1,1 triệu ca COVID-19 tại Việt Nam khỏi bệnh.
Trong số các ca F đang điều trị có 7.615 ca nặng.
Riêng số ca thở máy và ECMO khoảng gần 1.100 trường hợp.
Về tình hình tiêm vaccine phòng COVID-19, tổng số liều đã được tiêm là trên 139,4 triệu liều.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố vừa ban hành văn bản khẩn về giám sát và phòng chống biến thể Omicron.
Gửi 22 địa phương và các đơn vị y tế trực thuộc.
Theo đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC được giao rà soát tất cả các trường hợp nhập cảnh.
Từ ngày 28 tháng 11 có kết quả xét nghiệm SARS CoV-2 dương tính bằng phương pháp NAT PCR trong vòng 14.
Các đơn vị phối hợp với Viện Pasteur để đánh giá dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm, giải trình tự gen.
Nhằm xác định biến thể Omicron.
Nếu ghi nhận ca dương tính nhiễm biến thể Omicron, các đơn vị rà soát người tiếp xúc gần.
Để lấy mẫu xét nghiệm giải trình tự gen nếu như dương tính.
Hoạt động của hệ thống giám sát phải được tăng cường để sớm phát hiện ổ dịch.
Chùm ca bệnh có diễn biến đặc điểm bất thường.
Các đơn vị chủ động phối hợp với Viện Pasteur để lấy mẫu.
Giám sát, nghiên cứu phát hiện biến thể mới.
Vào ngày hôm qua, Hà Nội tiếp tục có số ca mắc cao nhất cả nước với 1.612 ca.
Trong đó có 406 ca trong cộng đồng.
Hà Nội đã lập tổ hỗ trợ theo dõi người mắc covid mười chín tại nhà trước ngày 20 tháng mười hai năm 2021.
Với lực lượng thanh niên là nòng cốt và chủ trì triển khai.
Cập nhật vào hệ thống phần mềm quản lý F, lấy mẫu xét nghiệm, hướng dẫn các biện pháp.
Thực hiện cách ly tại nhà, ghi chép các thông tin và khi có những dấu hiệu bất thường.
Về sức khỏe của người cách ly thì thông báo ngay cho cán bộ y tế của.